Tại thành phố Hòa Bình, trước tình hình mưa lớn kéo dài, cả ngày hôm nay, các lực lượng phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn địa phương đã duy trì chế độ trực, sẵn sàng ứng cứu những điểm bị ngập lụt và sạt lở xảy ra trên địa bàn.
Do lượng mưa lớn, tập trung vào hồi 13 h 30 phút ngày hôm nay tại khu vực tổ 9 phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, nước từ các khu vực xung quanh khu vực núi Đúng dồn về nhanh đã xảy ra tình trạng ngập úng cục bộ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy quân sự thành phố Hòa Bình đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ cùng các lực lượng chức năng và nhân dân tổ chức di rời, sơ tán hơn 100 người dân và một số tài sản có giá trị của 37 hộ dân bị ảnh hưởng.
Trong buổi chiều hôm nay, lực lượng cứu hộ của thành phố Hòa Bình còn tham gia giúp đỡ, di chuyển người và tài sản của hai hộ gia đình ở xóm Máy, xã Hòa Bình, thành phố Hòa Bình về nơi an toàn sau khi bị đất đá sạt lở làm hai ngôi nhà bị đổ sập.